Việt Nam hiện vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao, tuy nhiên nước ta đang nỗ lực từng ngày để hướng tới mục tiêu thanh toán bệnh lao vào năm 2030.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định thành lập Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao.
Theo đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm Chủ tịch Ủy ban Quốc gia.
Hai Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia gồm Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia.
Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh.
Ủy ban Quốc gia về chấm dứt bệnh lao có nhiệm vụ giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo, đôn đốc.
Điều phối các bộ ban ngành đoàn thể trong phòng chống bệnh lao nhằm chấm dứt bệnh lao vào năm 2030.
Góp phần bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Nghiên cứu đề xuất với Thủ tướng Chính phủ chiến lược, phương hướng, giải pháp.
Chương trình hành động để giải quyết các vấn đề liên quan đến phòng chống bệnh lao nhằm chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam vào năm 2030.
Bộ Y tế là cơ quan thường trực có trách nhiệm bảo đảm các điều kiện hoạt động của Ủy ban quốc gia.